Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức khai hội Xuân Ngọ Vân 2015.
Thuộc khu di tích quốc gia đặc biệt lịch sử văn hóa nhà Trần tại thị xã Đông Triều.
Đây là lần thứ hai lễ hội được tổ chức trên núi Bảo Đài, thánh địa của Phật giáo Trúc Lâm.
Ngay từ sáng sớm, mọi ngả đường dẫn vào khu vực chùa Ngọa Vân đều chật kín.
Hàng vạn du khách từ khắp nơi đổ về dâng hương lễ Phật và chiêm bái cảnh quan ngôi chùa trên núi Bảo Đài.
Nơi Phật Hoàng Trần Nhân Tông chọn để tu hành, giảng pháp.
Vào những năm cuối đời và nhập niết bàn ngày 1 tháng 11 năm Mậu Thân.
Kết thúc trọn vẹn hành trình tu hành hóa Phật.
Phật giáo vào Việt Nam tương đối sớm vào khoảng thế kỷ thứ hai sau công nguyên.
Ở cái thời điểm mà chúng ta mất chủ quyền.
Lúc đó thì văn hóa của người Việt đấy nằm ở các làng xã.
Cái truyền thống vẫn còn đó, nhưng cái sự liên kết ấy, rõ ràng là có khó khăn.
Phật giáo vào không phải chỉ là có cái sự gặp gỡ giữa cái tư tưởng nhân ái hòa đồng với lại cái truyền thống của văn hóa Việt, mà còn là tạo ra cái sự xúc tác, cái sự liên kết giữa các làng với nhau, và chúng ta dần dần hình thành một cái truyền thống mà các nhà nghiên cứu gọi là truyền thống văn hóa liên làng. Thì mỗi một làng có một ngôi chùa, thì cái tư tưởng nhân ái của Phật giáo nó rất là gần gũi với cái sự hòa đồng của văn hóa Việt, và từ đó thì Phật giáo đồng hành với người Việt. Cho đến
Đến thế kỷ thứ 10 khi chúng ta giành lại được độc lập, đấy, thì Phật giáo đã có một cái vị trí hết sức là quan trọng trong đời sống tư tưởng của người Việt.
Năm nay hệ thống cáp treo tại chùa Ngọa Vân đã được đầu tư nâng cấp từ 27 cabin lên 53 cabin.
Công suất vận chuyển từ 2.600 đến 3.500 lượt khách mỗi giờ nên không còn xảy ra tình trạng chen lấn, ách tắc đường lên cáp treo như ngày khai hội xuân 2016.
Lễ khai hội Xuân Ngọa Vân.
lễ khai hội xuân ngoạ vân hai nghìn mười bảy sẽ được duy trì và trở thành lễ hội truyền thống hàng năm
Lễ hội diễn ra trong 3 tháng từ ngày mùng 9 tháng Giêng đến hết tháng 3 âm lịch.